Sở Giao thông Vận tải lập phương án tổ chức đi lại tại thành phố từ ngày 1 tháng 10, dự kiến bổ sung nhiều loại hình được hoạt động ở nơi bình thường mới, khu vực có nguy cơ.
Các phương án tổ chức giao thông thực hiện theo nguyên tắc người ngồi trên xe phải đảm bảo các điều kiện được ngành y tế cho phép, tuân thủ 5K, khai báo di chuyển nội địa, doanh nghiệp vận tải phải đáp ứng được các tiêu chí an toàn trong hoạt động đi lại giao thông của thành phố.
Dự thảo đề ra 3 khu vực tổ chức đi lại dự kiến triển khai từ ngày 1 tháng 10, trong đó khu phong tỏa chỉ cho phép các loại xe hoạt động, bao gồm xe công vụ, xe chống dịch, xe chở hàng hóa bao gồm lương thực, thực phẩm, ga, dược phẩm, thiết bị y tế, xe xử lý sự cố hệ thống hạ tầng đô thị, xe tang lễ, xe có giấy phép chở nhân viên y tế, người phục vụ phòng chống dịch, bệnh nhân COVID-19, người xuất viện.
Khu phong tỏa có những tuyến đường liên quận cắt ngang buộc phải có lộ trình đi qua và xe không được dừng đỗ trong phạm vi phong tỏa.
Tại khu vực nguy cơ, ngoài các xe được hoạt động như ở khu phong tỏa, dự kiến sẽ bổ sung thêm các loại hình như shipper, xe chở hàng, dịch vụ liên quan trực tiếp hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp, công chứng, luật sư, đăng kiểm, chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển phục vụ sản xuất.
Ngoài ra còn có các xe chở thiết bị, vật liệu xây dựng, sửa chữa công trình công cộng, hạ tầng kỹ thuật được thi công, dịch vụ bảo trì, sửa chữa, ứng cứu hệ thống hạ tầng trang thiết bị tại các cơ quan.
Tòa nhà trung cư, taxi, xe chở công nhân, chuyên gia được cấp phép.
Riêng tại khu vực bình thường mới, dự thảo về việc bổ sung xe buýt, ô tô khách hợp đồng, bến khách ngang sông, bến thủy nội địa và tuyến du lịch đường thủy.
Trong đó, xe khách hợp đồng sẽ được cấp phép hoạt động mã QR để kiểm soát số lượng xe, xe buýt hoạt động trên từng tuyến cụ thể.
Đồng thời, tp hcm cũng sẽ tạo điều kiện cho người dân từ các tỉnh thành vào thành phố khám chữa bệnh.
Trong đó trừ các trường hợp cấp cứu, bệnh nhân phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 còn hiệu lực, đảm bảo điều kiện như có giấy tờ xác nhận của địa phương cho phép di chuyển.